Chiều ngày 29 tháng 10, khi đang dẫn đầu đoàn công tác tiếp cận hiện trường vụ sạt lở khiến cho 11 người bị vùi lấp.
Ông Nguyễn Văn Quảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn nhận được thông tin về 5 nhóm công nhân bị cô lập ở xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Ông Quảng cho biết 5 nhóm công nhân gồm khoảng 200 người đều làm việc tại nhà máy thủy điện Đắc Mi 2.
Chiều hôm qua 28 tháng 10, nhóm công nhân khi đang thi công hồ đập của công trình thì khu vực này đã xảy ra sạt lở.
Lãnh đạo huyện Phước Sơn đã cử hàng chục cán bộ công an, quân đội mang theo lương thực tìm cách tiếp cận 200 công nhân nói trên.
Đến 14 giờ, các chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự huyện Phước Sơn đã tiếp cận được 10 công nhân.
Lực lượng chức năng đang tìm cách liên hệ với những người còn lại.